chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Với tinh thần tiến công tội phạm, phát huy vai trò của biện pháp khoa học kỹ thuật trong công tác đấu tranh chống tội phạm.
Cán bộ chiến sĩ Viện Khoa học Hình sự luôn chủ động lực lượng, phương tiện, sẵn sàng triển khai thực hiện nhiệm vụ của các đơn vị nghiệp vụ của ngành công an.
Thực hiện 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân, trải qua hơn 65 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng kỹ thuật hình sự, Công an Nhân dân cũng như Viện Khoa học Hình sự luôn lấy 6 điều.
Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân là kim chỉ nam trong tu dưỡng và rèn luyện, trong chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Trải qua các giai đoạn phát triển, ghi nhận những thành tích của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Đảng, Nhà nước đã phong tặng cho hai đơn vị cấp phòng thuộc hệ lực lượng kỹ thuật hình sự danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Viện Khoa học Hình sự làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, thường xuyên tăng cường công tác giáo dục, rèn luyện, quản lý cán bộ, đảng viên, chủ động ngăn chặn, đẩy lùi những biểu hiện tiêu cực suy thoái về tư tưởng, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.

Ra. Các mặt công tác nghiệp vụ kỹ thuật hình sự được nâng cao chất lượng, nhất là công tác khám nghiệm hiện trường, giám định, góp phần quan trọng làm rõ các vụ việc, kịp thời cung cấp các thông tin chính xác, giúp cơ quan điều tra có đủ căn cứ khoa học để nhanh chóng giải quyết các vụ án, vụ việc, nhất là các chuyên án, vụ án lớn, phức tạp.
viện khoa học hình sự làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng đạo đức lối sống những biểu hiện tự diễn biến